Chiều nay, nhân dịp năm mới 2024 và chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tới thăm chúc Tết gia đình cố trưởng ban thường trực Quốc hội Bùi Bằng Đoàn.
Và gia đình cố Chủ tịch Quốc hội Lê Quang Đạo.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã thành kính thắp nén hương thơm.
Tưởng nhớ tri ân công lao to lớn của cố trưởng ban thường trực Quốc hội Bùi Bằng Đoàn.
Và cố Chủ tịch Quốc hội Lê Quang Đạo đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, dân tộc.
Và với Quốc hội.
Cụ Bùi Bằng Đoàn được Quốc hội bầu giữ chức trưởng ban thường trực Quốc hội.
Tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 1.
Trên cương vị đứng đầu Quốc hội, Cố trưởng ban Thường trực Quốc hội Bùi Bằng Đoàn.
Luôn đề cao tư tưởng đại đoàn kết để động viên các lực lượng tham gia kháng chiến.
Qua đó khẳng định vai trò của Quốc hội trong việc đại diện cho ý chí của toàn dân.
Cho tinh thần đoàn kết toàn dân tộc.
Cố Chủ tịch Quốc hội Lê Quang Đạo là Chủ tịch Quốc hội nhiệm kỳ khóa 8 năm 1987.
Với trọng trách của mình, Cố Chủ tịch Quốc hội Lê Quang Đạo đã cùng Quốc hội đảm đương sứ mệnh.
Xây dựng khuôn khổ pháp lý làm nền tảng cho công cuộc đổi mới toàn diện đất nước.
Do Đại hội toàn quốc lần thứ 6 của Đảng khởi xướng.
Thông qua nhiều đạo luật có vai trò thể chế hóa, đưa đường lối đổi mới của Đảng vào cuộc sống.
Đặc biệt trong nhiệm kỳ Quốc hội khóa 8, Quốc hội đã soạn thảo và thông qua Hiến pháp năm
Bản hiến pháp của thời kỳ đổi mới đánh dấu bước phát triển quan trọng trong đổi mới tư duy pháp lý.
Đặt ra nền tảng pháp luật cho công cuộc đổi mới toàn diện đất nước.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết Ủy ban Thường vụ Quốc hội và các cơ quan hữu quan.
Đang tích cực chuẩn bị cho lễ kỷ niệm 80 năm ngày tổng tuyển cử đầu tiên bầu Quốc hội Việt Nam.
Ngày 6 tháng 1 năm 1946, ngày 6 tháng 1 năm 2026, tích cực chuẩn bị biên soạn cuốn lịch sử.
mươi năm Quốc hội Việt Nam, trong đó có phần quan trọng.
Về cố trưởng ban thường trực Quốc hội Bùi Bằng Đoàn và cố Chủ tịch Quốc hội Lê Quang Đạo.
Nhân dịp chuẩn bị đón năm mới Giáp Thìn, Chủ tịch Quốc hội chúc gia đình cố trưởng ban thường trực Quốc hội.
Bùi Bằng Đoàn và gia đình cố Chủ tịch Quốc hội Lê Quang Đạo mạnh khỏe, tiếp tục đóng góp tích cực.
Vào sự nghiệp xây dựng đất nước, phát triển theo mong muốn của cố trưởng Ban Thường trực Quốc hội.
Bùi Bằng Đoàn và cố Chủ tịch Quốc hội Lê Quang Đạo.
Ngày hôm nay, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn cùng đoàn công tác của Trung ương.
Đã đến thăm và tặng quà cho gia đình chính sách, người nghèo, công nhân nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Tại huyện Châu Thành, Sông Riềng và huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Ngay khi đến Kiên Giang, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã đến thăm mẹ Việt Nam anh hùng Phùng Thị Khéo.
Tại thị trấn Minh Lương, huyện Châu Thành.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội ân cần thăm hỏi sức khỏe.
Đời sống, sinh hoạt và tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng, chúc mẹ năm mới dồi dào sức khỏe, trường thọ.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đề nghị lãnh đạo tỉnh Kiên Giang.
Tiếp tục quan tâm chăm lo cho các mẹ Việt Nam anh hùng cũng như các gia đình có công với nước.
Gia đình thương binh, liệt sĩ, gia đình chính sách khó khăn trên địa bàn cả về vật chất và tinh thần.
Đến thăm tặng 300 phần quà Tết cho công nhân nghèo có hoàn cảnh khó khăn tại cảng cá Tắc Cậu.
Xã Bình An, huyện Châu Thành và gia đình chính sách người nghèo tại huyện Giồng Riềng và huyện Gò Quao.
Tại đây, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội gửi tới gia đình chính sách, người nghèo, công nhân.
Người lao động sản xuất tỉnh Kiên Giang lời thăm hỏi thân thiết và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Nhân dịp chuẩn bị đón Tết cổ truyền của dân tộc, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội chúc các doanh nghiệp.
Tập thể công nhân, người lao động và gia đình chính sách, người nghèo một năm mới dồi dào sức khỏe.
Năm mới nhiều thắng lợi mới, đồng thời nhấn mạnh phát huy truyền thống tương thân tương ái tốt đẹp của dân tộc.
Trước mỗi dịp Tết đến xuân về, Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức thành viên luôn quan tâm.
Cố gắng dành mọi nguồn lực để chăm lo cho các gia đình chính sách, hộ nghèo, các đối tượng chính sách.
Có hoàn cảnh khó khăn, công nhân, người lao động để mọi người, mọi nhà đều được vui xuân đón Tết.
Thưa quý vị, thực hiện chương trình công tác của Bộ Chính trị.
Nhân dịp đầu năm mới 2024 và chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Chiều nay, Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã đến thăm chúc Tết Đảng bộ.
Chính quyền, nhân dân các dân tộc và cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Hà Giang.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Thường vụ Quân ủy Trung ương, lãnh đạo Bộ Quốc phòng và Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đại tướng Lương Cường chúc mừng thành tích mà Đảng bộ, nhân dân các dân tộc và lực lượng vũ trang tỉnh Hà Giang đã đạt được trong năm 2023.
Đón Xuân Giáp Thìn 2024, Đại tướng Lương Cường nhấn mạnh, tỉnh Hà Giang cần chuẩn bị để nhân dân trong tỉnh đón Tết vui tươi, an toàn, đầm ấm.
Đặc biệt quan tâm đến các đối tượng chính sách, người có công, công nhân, người lao động có hoàn cảnh khó khăn để nhà nhà, người người đều có Tết.
Nhân dịp này, Đại tướng Lương Cường trao quà tặng cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh Hà Giang và các gia đình chính sách.
Người có công tiêu biểu, hộ nghèo, công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Đến thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Thanh Thủy, Đại tướng Lương Cường ghi nhận và biểu dương.
Đảng ủy, ban chỉ huy đồn đã thực hiện tốt chức năng chủ trì chuyên trách trong quản lý, bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ năm 2024, Đại tướng Lương Cường yêu cầu Đảng ủy, Ban chỉ huy đồn cần tập trung xây dựng khối đoàn kết.
Thống nhất cao, xây dựng đội ngũ cán bộ chiến sĩ có phẩm chất đạo đức tốt, có năng lực và trách nhiệm cao.
Chấp hành nghiêm kỷ luật pháp luật, tuyệt đối không để các đối tượng lôi kéo mua chuộc, tham nhũng tiêu cực.
Nhất là các tổ công tác lẻ xa đơn vị, các chốt trạm cửa khẩu.
Phối hợp với chính quyền địa phương tập trung nắm dự báo chính xác mọi diễn biến tình hình tuyến biên giới để nhân dân yên tâm đón Tết.
Cán bộ chiến sĩ biên phòng phải duy trì nghiêm các chế độ trực sẵn sàng chiến đấu, tổ chức tuần tra, canh gác chặt chẽ, không để bị động bất ngờ trước mọi tình huống. Ngày hôm nay, tỉnh Hòa Bình đã tổ chức hội nghị công bố quy hoạch tỉnh thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050. Dự hội nghị có Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang cùng đại diện bộ ngành trung ương và các sở ngành trong tỉnh. Quy hoạch tỉnh Hòa Bình thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050, thể hiện tư duy mới, tầm nhìn mới để tạo ra cơ hội mới, động lực phát triển mới và giá trị.
Trên vùng hải đảo vượt qua khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ được Đảng và Nhà nước tin giao. Từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 1, đoàn công tác của vùng 3 Hải quân cùng các cơ quan thông tấn báo chí sẽ đi tặng quà chúc Tết tại đảo Cồn Cỏ và đảo Lý Sơn.
Ngày hôm nay, Đại tướng Phạm Văn Trà, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, cùng với Ban liên lạc Trung đoàn 1 U Minh, Quân khu 9 đi khảo sát điểm đặt bia tưởng niệm chiến thắng đồn đình Đại An ở ấp Đại An, xã Thới An Hội, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Đồn Đình Đại An của địch lúc bấy giờ gồm hai đoàn bình định và đại đội Bảo An. Đây còn được xem là điểm bình định đầu tiên của huyện Kế Sách để đánh phá phong trào cách mạng khu vực 3 xã An Thới Hội, Nhân Mỹ và An Lạc Tây. Song chúng tiếp tục mở rộng bình định sang những nơi khác.
Trước những âm mưu thâm độc của địch, muốn biến nơi đây trở thành vùng trắng để nắm và quản lý dân, Bộ Tư lệnh Quân khu 9 đã chỉ đạo cho tiểu đoàn 309, Trung đoàn 1 U Minh kết hợp với các lực lượng tại địa phương.
Đêm ngày 7 tháng 10 năm 1967, các đơn vị đồng loạt tiến công đánh địch nhằm phá vỡ kế hoạch bình định của địch. Tại trận đánh này, ta loại khỏi vòng chiến đấu hơn 100 tên địch, bắn cháy hai xe M113 và thu nhiều loại vũ khí khác.
Qua trận đánh này đã làm nức lòng quân dân huyện Kế Sách nói riêng, tỉnh Sóc Trăng nói chung và quân dân nơi đây một lòng thủy chung sát son theo đảng cho đến ngày giải phóng thống nhất đất nước.
Đình Đại An ở ấp Đại An, xã Thới An Hội, huyện Kế Sách.
Tỉnh Sóc Trăng được khảo sát đặt bia tưởng niệm chiến thắng đã trở thành địa chỉ đỏ để cho thế hệ hôm nay học tập và noi theo truyền thống đấu tranh bảo vệ Tổ quốc của dân tộc ta.
Cầu Bạch Sa bắc qua sông Lô là công trình giao thông nhóm B, cầu cấp 2.
Đường dẫn cầu cấp ba.
Có tổng chiều dài toàn tuyến gần 1,6 km.
Cầu có nền đường rộng 9 m gồm 3 nhịp.
Điểm đầu giao với km 204+ 200 quốc lộ 2.
Điểm cuối tuyến kết nối đường DT 189 địa phận xã Bạch Sa, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Cầu Bạch Sa được khánh thành và đưa vào khai thác sử dụng sẽ rút ngắn thời gian, quãng đường di chuyển.
Đáp ứng nhu cầu đi lại, vận chuyển hàng hóa, bảo đảm an toàn giao thông.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Bảo hiểm xã hội Việt Nam, Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam đã tổ chức hội thảo với chủ đề.
Hướng tới quản lý tốt hơn các bệnh mãn tính tại Việt Nam.
Hiện nay, việc quản lý bệnh mãn tính tại Việt Nam đang gặp không ít các thách thức như chưa có luật phòng chống bệnh không lây nhiễm.
Chưa có hệ thống thông tin và cơ sở dữ liệu quốc gia về bệnh không lây nhiễm, bệnh mãn tính, gánh nặng chi trả từ quỹ khám chữa.
và bệnh không lây nhiễm
Cơ sở y tế phục vụ khám chữa bệnh của các bệnh mãn tính tăng hàng năm.
Trong khi mức đóng bảo hiểm y tế cho các bệnh nhân này lại không tăng.
Các chuyên gia đã đề nghị cần sàng lọc một số bệnh mãn tính để có lộ trình phù hợp điều chỉnh mức đóng bảo hiểm y tế.
Quản lý khám chữa bệnh ban đầu tại các cơ sở khám chữa bệnh tuyến huyện, xã, tuyến tỉnh, tuyến trung ương.
Chỉ thực hiện khám chữa bệnh chuyên sâu.
Cơ sở y tế tuyến trên bắt buộc chuyển về tuyến dưới điều trị sau khi hết giai đoạn cấp tính.
Xây dựng luật phòng chống bệnh không lây nhiễm để việc quản lý sức khỏe tại cộng đồng được đánh giá đúng tầm quan trọng. Thưa quý vị.
Không khí lạnh kèm gió mạnh đã tràn về tới Hà Nội gây mưa rét trên diện rộng, thời tiết xấu.
Theo quy định của ngành giáo dục, nếu nền nhiệt xuống dưới 10 độ C.
Thì các trường phải cho học sinh mầm non, tiểu học nghỉ học tránh rét.
Phòng dự báo thời tiết Trung tâm Dự báo Khí tượng.
Thủy văn Quốc gia cho biết, bắt đầu từ hôm nay 22 tháng 1.
Cơ quan khí tượng sẽ phát hành bản tin nhiệt độ lúc 6 giờ sáng để các địa phương và các trường học.
Có phương án linh hoạt trong kế hoạch dạy học, bảo đảm sức khỏe cho học sinh.
Đây là đợt rét đậm rét hại diện rộng đầu tiên của năm 2024.
Thời gian rét đậm rét hại sẽ duy trì liên tục từ nay đến khoảng ngày 27 tháng 1.
Giai đoạn từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 1 là 3 ngày rét nhất trong đợt rét này.
Nhiều nơi dưới 5 độ C, đồng bằng.
Cũng chỉ còn 10 độ C.
Tiếp theo chương trình, nhiều hoạt động chăm lo Tết cho đoàn viên người lao động.
Tết sớm của lực lượng vũ trang.
Chi nhánh Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank Bắc Yên Bái đã trao 1.000 suất quà.
Trị giá 500 triệu đồng cho đại diện Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Yên Bái.
Chương trình Tết chia sẻ Xuân ấm áp là hoạt động thường niên của Agribank.
Thực hiện với đồng bào vùng sâu, vùng xa, vùng dân tộc ít người.
Vùng bị thiên tai do lũ lụt, rét hại, công chức viên chức lao động nghèo.
Bệnh nhân nghèo, người già nghèo cô đơn, trẻ em không nơi nương tựa.
Trước đó ngày 15 tháng 1 tại Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Yên Bái.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam.
Chi nhánh tỉnh Yên Bái cũng đã trao 1.000 xuất quà Tết.
Trị giá 510 triệu đồng cho đồng bào tỉnh Yên Bái.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán là dịp để người dân nghỉ ngơi du xuân.
Gặp mặt gia đình bạn bè.
Tuy nhiên trong những ngày Tết vẫn có những lực lượng phải trực chiến.
Trong đó có lực lượng công an.
Thức cho dân ngủ, gác cho dân vui chơi là khẩu hiệu.
Mà lực lượng vũ trang luôn đặt lên hàng đầu.
Những người chồng, người vợ, người mẹ phải gác lại công việc gia đình.
để giữ bình yên
Giữ bình yên cho đất nước.
Thấu hiểu nỗi vất vả đó, mỗi dịp nghỉ Tết Nguyên đán.
Lãnh đạo các đơn vị lại tổ chức cho các chiến sĩ vui chơi xuân trước.
Bằng nhiều hoạt động khác nhau để động viên cho các chiến sĩ.
Làm nhiệm vụ trong những ngày Tết.
Vị Tết 2024 là chương trình do Ban chấp hành Đoàn Thanh niên.
Hội Phụ nữ Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an tổ chức.
Để đón Tết sớm cho cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Chương trình gồm hai phần thi.
Việt Nam muôn màu và Hương vị ngày xuân.
Đây là dịp để cán bộ chiến sĩ thể hiện tài năng.
Cũng như chia sẻ những câu chuyện kỷ niệm trong cả năm vừa qua.
Và cùng nhau hòa mình vào không khí vui tươi phấn khởi khi Tết đến xuân về.
Phải cảm ơn sự quan tâm của Đảng ủy, lãnh đạo Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Đã quan tâm đến đời sống cán bộ chiến sĩ.
Đã cho một cái điều kiện để cán bộ chiến sĩ của Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Có cơ hội để thể hiện năng khiếu.
Cũng như là trí tuệ trong việc.
Chuẩn bị các chương trình ngày hôm nay.
Đây cũng là một trong những cái phần thưởng.
Không chỉ đoàn viên hội viên đâu.
Mà cho toàn thể cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Có một cái sức chiến đấu mới.
Để cho chúng tôi có thể vượt qua những khó khăn.
Những cái sự vất vả khi phải trực đêm hôm vào cái dịp Tết.
Để cống hiến, làm hoàn thành tốt cái nhiệm vụ mà Đảng và Nhà nước đã giao phó.
Mỗi người chiến sĩ công an nhân dân.
Ngay từ khi học tập trong các trường công an.
Đã được giáo dục.
Và rèn luyện về tư tưởng.
Lấy niềm vui hạnh phúc của nhân dân.
Làm niềm vui và lẽ sống cho mình.
Do vậy, việc được cống hiến trong những ngày cả nước nghỉ ngơi.
Là niềm tự hào đối với mỗi chiến sĩ.
Đứng trong hàng ngũ lực lượng vũ trang.
Thay mặt cán bộ chiến sĩ trong toàn Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Chúng tôi xin trân trọng cảm ơn các đồng chí lãnh đạo cục.
Đã luôn quan tâm và tạo điều kiện cho chúng tôi.
Tổ chức cái đón Tết cho chúng tôi.
Để cho chúng tôi có không khí phấn khởi.
Và qua đây thì tôi cũng mong muốn rằng.
Cán bộ chiến sĩ Cục Quản lý xuất nhập cảnh luôn luôn đoàn kết và chào đón một năm mới với khí thế mới.
Và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong năm 2024.
Một mùa xuân mới lại về.
Dù không được đoàn tụ với gia đình trong những ngày Tết.
Nhưng trên khuôn mặt những người lính công an nhân dân.
Vẫn luôn rạng ngời nụ cười hạnh phúc.
Họ luôn lạc quan yêu đời.
Và luôn sẵn sàng làm mọi nhiệm vụ vì Tổ quốc và nhân dân.
Góp phần dệt nên những mùa xuân đầy sức sống.
Yên vui và hạnh phúc cho mọi nhà.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Đã xét xử Nguyễn Văn Thái.
Cùng 69 bị cáo khác bị truy tố về tội giết người.
Gây dối trật tự công cộng, che giấu tội phạm.
Tàng trữ, vận chuyển, mua bán, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Xảy ra tại ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát truy tố Nguyễn Văn Thái.
Đoàn Thiên Long cùng 48 bị cáo khác phạm tội giết người.
Ba bị cáo về tội gây dối trật tự công cộng.
Sáu bị cáo về tội che giấu tội phạm.
Bị cáo về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Riêng Long và 7 bị cáo khác còn bị truy tố thêm về tội liên quan đến tàng trữ.
Vận chuyển, mua bán, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Phiên tòa dự kiến kéo dài trong 15 ngày.
Thưa quý vị, sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh hết sức quan tâm và coi trọng việc nêu gương.
Người cũng luôn căn dặn mỗi.
Cán bộ, đảng viên phải lo trước cái lo của thiên hạ, vui sau cái vui của thiên hạ.
Người nói một tấm gương sống còn có giá trị hơn 100 bài diễn văn tuyên truyền.
Vâng, thấm nhuần lời dạy của bác, nhiều năm qua ông Phạm Hoàng Tiến.
Bí thư tri bộ, trưởng ấp 4, xã Tân Kiều, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp, đã thực hành không ngơi nghỉ.
Cũng từ tấm gương tiên phong của ông mà nhiều phong trào hoạt động ở địa phương luôn đạt kết quả cao.

bí thư tri bộ trưởng ấp bốn xã tân kiều huyện tháp mười tỉnh tồng tháp đã thực hành không ngơi nghỉ
cũng từ tấm gương tiên phong của ông phạm hoàng tiến

bí thư tri bộ trưởng ấp bốn xã tân kiều huyện tháp mười tỉnh tồng tháp đã thực hành không ngơi nghỉ
Cái này thì người ta cũng ủng hộ ảnh, rồi người ta tiếp.
bí thư tri bộ trưởng ấp bốn xã tân kiều huyện tháp mười tỉnh tồng tháp đã thực hành không ngơi nghỉ
Nơi nào có đảng viên gần dân, trọng dân và gương mẫu đi đầu trong các phong trào hoạt động.
Thì nơi đó đạt được những thành tựu đáng trân trọng.